Tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tham dự hội nghị trực tuyến.
Báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng đã khẳng định.
Trong thời gian tới, chúng ta cần phải tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Quán triệt nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã thông tin làm rõ những khái niệm, lý giải nguyên nhân vì sao.
Trong thời gian tới phải tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đồng thời nhận diện các thế lực thù địch, thông tin sai trái.
Cũng như phương thức thủ đoạn chống phá của những đối tượng này.
Trên cơ sở phân tích tình hình thực tiễn, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị các ban tuyên giáo địa phương.
Cần tập trung đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác giáo dục chính trị, hệ thống hóa.
Phổ biến các thành tiệu lý luận trong thời gian qua, nâng cao chất lượng học tập nghị quyết.
Để làm và vận dụng vào thực tiễn.
Đồng chí nhấn mạnh cần phát huy vai trò của báo chí truyền thông trong việc tuyên truyền.
Các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Xử lý nghiêm, đúng pháp luật đối với những trường hợp đảng viên, cán bộ vi phạm các quy định.
Điều lệ Đảng trong công tác và sinh hoạt.